Vòng đàm phán được tiến hành trong bối cảnh tiến trình đàm phán giữa hai bên đã cận kề thời hạn chót vào ngày 30 tháng 6 tới.
Vòng đàm phán tuần này tập trung thảo luận về thương mại hàng hóa và dịch vụ.
Ngành cá, vận tải, hàng không, năng lượng và một số vấn đề khác.
Trong số này, ngành cá đang là một trong những nội dung gây bất đồng lớn nhất.
Dự kiến tiếp sau vòng đàm phán này, hai bên sẽ tiến hành thêm một vòng đàm phán nữa vào ngày 1 tháng 6.
Để đến cuối tháng sẽ đưa ra đánh giá và quyết định xem có nên kéo dài tiến trình thương lượng.
Cũng như giai đoạn chuyển tiếp Brexit sau thời hạn chót vào cuối năm nay hay không.
Hôm nay, Israel thông báo lễ tuyên thệ nhậm chức của chính phủ đoàn kết mới tại nước này.
Sẽ được lùi lại một ngày do chuyến thăm sắp tới của Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo.
Người phát ngôn Quốc hội Israel cho biết chính phủ liên minh giữa đảng Likud của Thủ tướng đương nhiệm.
Benjamin Netanyahu và đảng Xanh Trắng của cựu tham mưu trưởng quân đội Israel.
Tướng Benny Gantz sẽ tuyên thệ vào ngày 14 tháng 5 tới, thay vì ngày 13 tháng 5 như thông báo trước đó.
Trong khi đó, người phát ngôn đảng Likud cho biết việc trì hoãn này là do chuyến thăm của Ngoại trưởng Mỹ.
Ít nhất 19 binh sĩ Iran đã thiệt mạng do sự cố xảy ra trong một cuộc diễn tập của hải quân nước này.
Khi một tàu chiến hỗ trợ đã bị tên lửa bắn trúng.
Thông báo của quân đội Iran cho biết sự cố xảy ra vào chiều ngày 10 tháng 5 theo giờ địa phương.
Trong một cuộc diễn tập trên vịnh Oman.
Thông báo không đề cập có bao nhiêu thủy thủ trên tàu vào thời điểm xảy ra vụ việc.
Nhưng cho biết 19 thủy thủ đã thiệt mạng và 15 người khác bị thương.
Theo truyền hình nhà nước Iran, trong quá trình diễn tập, tàu hỗ trợ Konarak lớp Hendizan.
Đã di chuyển quá gần một mục tiêu và bị bắn nhầm.
Chiếc tàu hiện đã được lai dắt vào bờ để kiểm tra các vấn đề kỹ thuật.
Hôm nay, chính phủ Hàn Quốc đã bắt đầu chi trả tiền hỗ trợ khẩn cấp cho người dân.
Để khắc phục hậu quả do dịch COVID-19.
Gây ra. Để nhận tiền hỗ trợ bằng thẻ tín dụng hay tiền mặt.
Trước tiên, người dân phải đăng ký bằng ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Hoặc trang web của 9 công ty phát hành thẻ hỗ trợ đăng ký nhận tiền.
Tiếp đó chủ các hộ gia đình phải đăng ký nhận hỗ trợ khẩn cấp.
Tiền hỗ trợ sẽ được chuyển tới chủ thẻ 2 ngày sau khi đăng ký.
Trong tuần đầu tiên, cơ chế đăng ký nhận tiền hỗ trợ khẩn cấp được áp dụng tương tự.
Cơ chế mua khẩu trang ngày chẵn lẻ dựa theo số cuối của năm sinh.
Kể từ ngày 16 tháng 5 trở đi, người dân có thể đăng ký bất cứ lúc nào.
Virus SARS-CoV-2 xuất hiện ở Nhật Bản không chỉ mang đến một đợt bùng phát dịch bệnh.
Mà còn mang theo cả những kỳ thị và bắt nạt với người bệnh, gia đình cũng như những nhân viên y tế.
Nhiều báo cáo cho thấy các bệnh nhân COVID-19 đang bị đối xử không khác gì tội phạm.
Khi những người hàng xóm, cộng đồng chung quanh đều xa lánh và hát hủi họ.
Các nhân viên y tế tại Nhật Bản cũng phải chịu đựng sự kỳ thị.
Nhiều người không thể đi ăn nhà hàng vì nhiều nhà hàng từ chối phục vụ họ.
Ấn Độ mới đây đã hủy các đơn hàng gồm 500.000 bộ kit xét nghiệm nhanh kháng thể có xuất xứ Trung Quốc vì chất lượng kém.
Nước này cũng đồng thời tự phát triển bộ kit xét nghiệm nhanh COVID-19.
Sau một tháng nghiên cứu và thử nghiệm, Viện Vi trùng học Quốc gia Ấn Độ đã phát triển thành công bộ xét nghiệm kháng thể xác định COVID-19.
Sản phẩm có tên bộ xét nghiệm ELISA có công dụng tương tự các bộ test nhanh kháng thể trong máu để sàng lọc người bị nhiễm SARS-CoV-2.
Ưu điểm của bộ kit là có thể cùng lúc tiến hành đồng thời 90 mẫu xét nghiệm trong vòng 2 tiếng rưỡi.
Nhiều bảo tàng trên thế giới đang bắt đầu thu thập các vật dụng lưu giữ ký ức về một giai đoạn đáng ghi dấu của lịch sử thế giới, giai đoạn phong tỏa do đại dịch COVID-19.
Bảo tàng London của Anh đang phát động chiến dịch quyên góp các vật dụng phản ánh cuộc sống người dân London trong thời gian dịch COVID-19 bùng phát.
Người dân có thể đóng góp bất kỳ món đồ nào giúp kể câu chuyện về quãng thời gian này.
Như một đôi dép đi trong nhà, chứng tích về một kỹ năng mới học được trong thời gian ở nhà như đan lát, nấu ăn hoặc may khẩu trang tặng các nhân viên y tế.
Bảo tàng Bắc Âu ở thủ đô Stockholm, Thụy Điển đang sưu tập những món đồ thể hiện cảm nghĩ của trẻ em về những thay đổi trong cuộc sống thời Covid-19.
Cũng như cách mà trẻ em nhìn về tương lai.
Ở thủ đô Viên của Áo, một bức ảnh chụp bữa tiệc sinh nhật trong thời gian cách ly vì dịch COVID-19 và một nụ hôn qua ô cửa sổ là một phần của 1.800 món đồ được quyên góp cho một bảo tàng của thành phố.
Covid-19 là một trải nghiệm khác thường và điều gây hứng thú đối với bảo tàng là câu chuyện đằng sau những món đồ chứ không phải bản thân những món đồ đó.
Đại dịch COVID-19 đang gây ra vô vàn khó khăn.

Chấm dứt, nhất là tại châu Âu. Tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC bà Ursula von der Leyen nhấn mạnh, chỉ riêng việc tổ chức hội nghị cấp cao trong bối cảnh nhiều khó khăn như vậy đã là minh chứng cho thấy Tây Ban Căng là ưu tiên hàng đầu và đối tác đặc biệt của EU.
Hội nghị thượng đỉnh này được tổ chức kể cả là trực tuyến qua mạng thì nó cũng là một bằng chứng về tầm quan trọng của Liên minh châu Âu đối với khu vực và đó là một bằng chứng cho thấy Tây Ban Căng là ưu tiên tuyệt đối của Liên minh châu Âu.
Đó là lý do khiến tôi tin chắc rằng Liên minh châu Âu có trách nhiệm đặc biệt trong việc hỗ trợ các đối tác trong khu vực.
Là một trong những tâm dịch của thế giới, châu Âu vừa phải vật lộn chống chọi với COVID-19, vừa nỗ lực khôi phục các hoạt động kinh tế nhằm ngăn chặn nguy cơ suy thoái tồi tệ.
Bởi thế, hợp tác ứng phó dịch bệnh và mở cửa trở lại nền kinh tế là chủ đề ưu tiên thảo luận tại hội nghị vừa qua.
Thể hiện rõ thiện chí với các đối tác, tại hội nghị cấp cao trực tuyến, các nước EU đã cam kết viện trợ 3,3 tỷ euro, tương đương với 3,6 tỷ đô la Mỹ, giúp các đối tác Tây Ban Căng chống dịch và phục hồi kinh tế thời hậu COVID-19.
Đây là cam kết viện trợ được đánh giá là vượt xa những gì mà bất kỳ đối tác nào từng dành cho khu vực này.
Chúng tôi đã nhất trí đưa ra một số quyết định quan trọng thể hiện sự đoàn kết của Liên minh châu Âu với khu vực Tây Ban Căng, đó là hỗ trợ 3,3 tỷ euro trong ngắn và trung hạn cho khu vực này để phục vụ chiến lược phục hồi lại trong thời gian tới.
Trên thực tế, sự hỗ trợ và hợp tác của EU đã vượt xa tất cả những gì mà bất kỳ đối tác nào khác từng dành cho Tây Ban Căng.
Trong tuyên bố Zagreb sau hội nghị, hai bên khẳng định cùng chia sẻ mục tiêu về một châu Âu hòa bình, mạnh mẽ, ổn định và thống nhất.
Trong đó, EU cam kết về sự ủng hộ rõ ràng đối với nguyện vọng gia nhập khối của các đối tác.
Các nước và vùng lãnh thổ Tây Ban Căng khẳng định hội nhập châu Âu là lựa chọn chiến lược và cam kết thực hiện cải cách phù hợp tiến trình gia nhập EU.
Lâu nay EU dành ưu tiên cho các đối tác Tây Ban Căng, song tiến trình đàm phán kết nạp lại trì trệ kéo dài và ngừng hoàn toàn hồi tháng 10 năm 2019.
Nguyên nhân là bất đồng nội bộ EU xung quanh kế hoạch cải tổ EU, nhất là cơ chế mở rộng thành viên, cùng những đòi hỏi khắt khe về cải cách đối với các ứng cử viên gia nhập khối.
Tuy nhiên, hội nghị lần này được nhận định là một tín hiệu tích cực làm tan băng trong tiến trình thu hút các nước khu vực Tây Ban Căng gia nhập khối của EU.
Yếu tố chính dẫn tới quyết định của EU phá băng bế tắc trong tiến trình thu hút Tây Ban Căng xuất phát từ một nước thành viên đã chấp thuận kế hoạch cải tổ của EU.
Thêm vào đó, các đối tác ở Tây Ban Căng cũng tỏ rõ thiện chí muốn trở thành một phần của Liên minh Cờ Xanh thông qua các kế hoạch cải cách cụ thể nhằm đáp ứng tiêu chí thành viên EU.
Một yếu tố nữa không kém phần quan trọng, đó là sự rời đi của nước Anh.
Mệt mỏi với tiến trình rời đi của London hơn 3 năm qua, EU cũng cảm nhận được sự hao hụt sức hấp dẫn của dự án nhất thể hóa châu Âu.
Bởi thế với EU, mục tiêu đảo chiều xu hướng ly tâm và vực dậy tín nhiệm thời hậu Brexit trở nên cấp bách.
Và trong đó, kế hoạch Tây Ban Căng được EU ưu tiên và ráo riết thúc đẩy.
Kết quả của hội nghị chỉ ra rằng chúng tôi luôn sát cánh và sẽ cùng nhau trở nên mạnh mẽ hơn.
Chúng tôi sẽ phục hồi và phát triển nhanh hơn bằng tinh thần đoàn kết và những nỗ lực hợp tác bền chặt.
Không nghi ngờ gì cả, Tây Ban Căng thuộc EU.
Quá trình hội nhập của EU cho thấy mỗi lần mở rộng thành viên của EU luôn đi kèm với những đòi hỏi mới.
Khi sức hút của khối phần nào hao hụt vì Brexit, việc đẩy nhanh dự án tại Tây Ban Căng cho thấy.
Bước điều chỉnh mục tiêu ưu tiên của EU vẫn bảo đảm các tiêu chí khắt khe.
Song không làm giảm nhiệt tình của các đối tác vì chờ đợi.